Ngay sau khi thành phố Hà Nội quyết định triển khai các biện pháp phòng chống dịch tại ba vùng.
Từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9, Sở Công Thương Hà Nội vừa công bố kế hoạch đảm bảo nguồn cung và điều phối hàng hóa.
Về phương án điều phối cung ứng hàng hóa cho các phân vùng.
Đối với phân vùng 1, về nhu cầu hàng hóa, bảo đảm cung ứng hàng hóa cho khoảng 3,78 triệu người với 10 mặt hàng lương thực thực phẩm.
Bao gồm gạo, thịt gia súc, thịt gia cầm, trứng gia cầm, dầu ăn, gia vị, rau củ quả, thủy hải sản, thực phẩm chế biến.
Sản phẩm chế biến từ ngũ cốc, hai mặt hàng phòng chống dịch, khẩu trang kháng khuẩn và nước sát khuẩn.
Và bốn mặt hàng thiết yếu khác phục vụ trẻ em, người cao tuổi và phụ nữ.
Bao gồm sữa uống, giấy vệ sinh, bỉm trẻ em, bỉm người lớn, băng vệ sinh phụ nữ.
Hàng hóa sẽ được phân phối tại 78 siêu thị, 149 chợ.
Lương thực thực phẩm thiết yếu, 35 doanh nghiệp và 565 địa điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu có hình thức bán hàng trực tuyến.
Địa điểm sẵn sàng trưng dụng làm kho, điểm bán hàng lưu động ngay khi cần thiết.
Để đảm bảo vận chuyển cung ứng hàng hóa đến người dân.
Các sở chuyên ngành rà soát danh sách các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu, gửi công an thành phố cấp mã nhận diện.
Đối với xe ô tô và cấp giấy phép đi đường cho các xe máy.
Xe ô tô được phép hoạt động theo quy định thực hiện cung ứng, vận chuyển hàng hóa.
Từ các tỉnh, các vùng vào vùng một.
Các shipper chỉ hoạt động trong phân vùng một.
Người dân được Ủy ban nhân dân quận huyện thực hiện phát phiếu mua hàng hai lần trên một tuần.
Cho từng hộ gia đình trên địa bàn quận huyện để mua hàng trực tiếp tại các điểm bán.
Mua hàng theo hình thức mua hàng trực tuyến.
Các đơn vị cung ứng hàng hóa thực hiện giao hàng qua nhân viên giao hàng theo địa bàn các quận huyện.
Mua hàng tại các điểm bán hàng lưu động trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân cấp phường xã thông báo cụ thể thời gian, địa điểm để người dân tham gia mua sắm.
Đối với phân vùng 2 và phân vùng 3, phân vùng 2 tính cho tổng số dân là 1.634.100 người.
Phân vùng 3 tính cho tổng số dân là 2.684.419 người đối với 12 mặt hàng thiết yếu.
Hai mặt hàng phòng chống dịch, 5 mặt hàng thiết yếu khác phục vụ cho trẻ em, người cao tuổi và phụ nữ.
Phân vùng 2, hàng hóa sẽ được phân phối tại 10 siêu thị, 102 chợ.
Cửa hàng tiện ích, 653 điểm bố trí bán hàng lưu động, 49 cửa hàng ga, 112 cửa hàng xăng dầu.
Phân vùng 3, hàng hóa sẽ được phân phối tại 13 siêu thị, 198 chợ, 3.273 cửa hàng tiện ích.
Điểm bố trí bán hàng lưu động, 304 cửa hàng ga, 242 cửa hàng xăng dầu.
Thành phố Hà Nội sẽ bảo đảm đầy đủ nguồn hàng và điều phối.
Cung ứng hàng hóa đầy đủ đến người dân trên địa bàn thành phố.
Người dân yên tâm không cần mua sắm tích trữ, chỉ mua đủ dùng cho 3 ngày trên một tuần theo lịch đi mua hàng.